Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị tập huấn phóng viên báo chí.
Tuyên truyền các nội dung dự thảo văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tại hội nghị, phóng viên các cơ quan báo chí được thông tin về nội dung cốt lõi của dự thảo các văn kiện.
Trong đó có 15 nội dung chính của dự thảo báo cáo chính trị của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Hội nghị cũng định hướng giải đáp các vấn đề trong triển khai công tác tuyên truyền Đại hội 13.
Trong đó có tuyên truyền việc lấy ý kiến góp ý của nhân dân về dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Quán triệt cơ quan báo chí, đội ngũ phóng viên biên tập phát huy vai trò trách nhiệm.
Bảo đảm thông tin chính xác, kịp thời, toàn diện, tạo khí thế quyết tâm của toàn Đảng, toàn dân hướng về đại hội.